Thưa quý vị, năm 2009, Chính phủ đã có công văn về việc cấm đốt vàng mã nơi công cộng.
Năm 2013, Nghị định số 157 quy định phạt người đốt vàng mã nơi công cộng là 500.000 đồng.
Nhưng câu chuyện đốt vàng mã thì vẫn kéo dài đến tận bây giờ.
Theo đại diện của Giáo hội Phật giáo Việt Nam thì tập tục này chỉ gắn với các tín ngưỡng dân gian.
Phật giáo không hề có kinh sách nào nhắc tới việc đốt vàng mã.
Thực tế thì dù không có trong giáo lý nhà Phật, nhưng việc đốt vàng mã tràn lan tại các ngôi chùa lại vô cùng phổ biến.
Mới đây, Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã đề nghị Phật tử không đốt vàng mã tại các ngôi chùa trên toàn quốc đang được dư luận quan tâm đặc biệt.
Bởi ít nhiều đó vẫn là một cột mốc trong câu chuyện nhùng nhằng suốt hàng chục năm qua về việc này.
Vậy phải ứng xử như thế nào với tập tục đốt vàng mã?
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại một số điểm di tích ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Phủ Tây Hồ những ngày đầu năm mới.
Từng dòng người từ khắp nơi đổ về đây làm lễ.
Cùng với lễ dâng hương thì việc hóa vàng là một phần không thể thiếu với người đi lễ tại đây.
Theo ban quản lý khu di tích Phủ Tây Hồ.
Lượng tro mỗi ngày lên tới.
Chục bao tải. Ngày 30 mùng 1 nó có tới 18 cái bao tải mà cho, hoặc là những ngày bình thường như này cũng phải 10 cái bao tải cho. Người này đốt mà người.
Kia không đốt thì mình cảm thấy là lương tâm mình không cho phép. Còn nếu khi mà bỏ được thì tất cả đều bỏ thì là đều là cũng được, không vấn đề gì cả.
Theo con số thống kê chưa đầy đủ.
Mỗi năm, người dân Việt Nam đốt gần 50.
Tấn vàng mã. Chỉ tính riêng.
Ở Hà Nội, số tiền bỏ ra phục vụ mua sắm vàng mã lên tới trên 400 tỷ đồng một năm.
Trung bình vào mỗi dịp lễ, Tết.
Mỗi gia đình phải bỏ ra từ 30 đến 50 nghìn đồng mua tiền giấy.
Thậm chí có gia đình tiêu tốn đến hàng chục triệu đồng để mua vàng mã.
Ngày xưa cách đây vài trăm năm.
Thì đốt vàng mã quá lắm người ta chỉ đốt đôi giày.
Bộ quần áo.
Nhưng bây giờ người ta đốt cả ô tô.
Cả xe máy.
Cả nhà nâu.
Thế thì đấy là do biến đổi đấy chứ.
Đấy, biến đổi.
Cho nên tôi nghĩ rằng.
Là các hiện tượng ví dụ như là biến tướng của vàng mã.
Thì nó cũng theo thời thế thôi.
Nhưng ta tránh cái lợi dụng vàng mã.
Tránh những người lợi dụng.
Để làm những cái việc mà.
Mà gây những mê tín cho người dân tiếp.
Vì vậy hiện nay ta thấy hiện tượng nó cũng rất là kỳ dị.
Nó đốt đủ thứ.
Đốt xe máy, đốt ô tô cho người âm.
Thậm chí có người còn đốt cả các cô hầu về.
Cho cụ ông bên kia nó vui vẻ.
Thì đấy tôi nghĩ là đấy chứng mê tín quá mức.
Tục đốt vàng mã đã có từ lâu.
Và càng ngày càng ăn sâu vào đời sống văn hóa của con người.
Chính vì vậy, Giáo hội Phật giáo.
Mặc dù đã có đề nghị bỏ đốt tại chùa Chiền.
Thì việc loại bỏ hẳn là điều không hề dễ dàng.
Thưa bà, bà có thể cho biết cái quan điểm của Cục Văn hóa Cơ sở công việc.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã đưa ra cái quyết định.
Hạn chế việc đốt vàng mã trong các cơ sở tôn giáo trong cả nước.
Với vai trò quản lý nhà nước thì chúng tôi ủng hộ và đánh giá rất cao.
Cái sự vào cuộc của Giáo hội Phật giáo Việt Nam trong thời điểm hiện nay.
Cũng đã đến lúc chúng ta phải nhìn nhận một cách cơ bản.
Bài bản và đúng đắn về cái nghi thức đốt vàng mã của người dân.
Để làm sao chúng ta vẫn thể hiện được sự thành kính.
Cái nghi thức dân gian, cái tâm nguyện của những người đã sống.
Với những người đã mất nhưng vẫn đảm bảo được một cái nét đẹp.
Một cái văn minh trong cái thực hiện những cái quy định về nếp sống văn minh.
Ở trong lễ hội và cũng là nếp sống văn minh trong cái di tích.
Tuy nhiên, tục đốt vàng mã đã ăn sâu trong tiềm thức của người dân Việt Nam.
Vậy thì theo bà, chúng ta phải có những cái biện pháp như thế nào?
Trong việc tuyên truyền cũng như hạn chế cái tục đốt vàng mã trong người dân?
Giải pháp đầu tiên là biện pháp tuyên truyền về nhận thức.
Cho mỗi người dân khi tham gia các hoạt động tín ngưỡng.
Tuy nhiên, để giải quyết tận gốc của vấn đề thì phải có một giải pháp rất đồng bộ.
Cái thứ hai nữa là cái thực hiện nếp sống văn minh.
Hiện nay thì cũng đã có những văn bản, những mệnh lệnh hành chính.
Tuy nhiên nó ở mức độ cho nên ngay lập tức mà chúng ta áp dụng một cái biện pháp mệnh lệnh hành chính là rất khó.
Chúng ta phải có sự vào cuộc của các cấp chính quyền địa phương trong cái việc đưa ra những cái biện pháp.
Vậy chúng ta đã có những chế tài xử lý trong việc đốt vàng mã gây ô nhiễm môi trường cũng như là gây mất trật tự an ninh chưa, thưa bà?
Hiện nay trong nghị định của Chính phủ chỉ có quy định chung.
Một điểm duy nhất đấy là xử lý những hành vi đốt vàng mã không đúng nơi quy định.
Trên thực tế là nó có cả vàng mã và đồ mã.
Vàng mã thực ra rất là ít nhưng cái hiện tượng nhố là đồ mã.
Đồ mã rất nhiều, rất to.
Thì cái tốn kém và cái ảnh hưởng chung tới môi trường.
Ảnh hưởng chung tới.
Cái lợi ích cộng đồng là ở Đồ Mã là nhiều hơn.
Thì cái việc đó mình có pháp điển hóa hay không thì lại phụ thuộc vào rất nhiều yếu tố.
Chúng ta phải tổng kết từ thực tiễn.
Chúng ta phải điều tra xã hội học.
Chúng ta phải có những biện pháp để vận động tuyên truyền cho người dân.
Và chúng ta phải đánh giá được toàn bộ cái yếu tố khi chúng ta đưa ra một mệnh lệnh hành chính.
Bởi vì rõ ràng cái gì nó gắn với cái tiềm thức, cái nghi thức, cái tâm linh của từng con người thì thay đổi là cả một quá trình.
Chứ không thể áp dụng ngay một biện pháp mệnh lệnh hành chính mà không có cái sự nghiên cứu.
Cái sự thử nghiệm, trải nghiệm và cái tổng kết thực tiễn.
Và bất kỳ một văn bản nào khi ra đời thì cũng phải đảm bảo được quyền lợi của các nhà.
Của các đối tượng điều chỉnh, quyền lợi của nhà quản lý, nhưng cũng phải là quyền lợi của người dân.
Chúng ta cũng đã có luật tín ngưỡng tôn giáo.
Chúng ta cũng có hiến pháp.
Người dân người ta được thể hiện cái sự tín ngưỡng trong khuôn khổ nhưng là sự tự do tín ngưỡng.
Thế cho nên cái điều này cũng phải hết sức thận trọng và phải có từng bước.
Xin cảm ơn bà đã nhận lời trả lời phỏng vấn của truyền hình nhân dân.